Ngày gần đây, một số cá nhân mạo danh cán bộ văn phòng Bộ Giáo dục và Đào tạo gọi điện thoại tới các sở giáo dục và đào tạo, cơ sở giáo dục về việc tổ chức hội nghị hội thảo và yêu cầu nộp tiền mua tài liệu để được tham dự hội nghị hội thảo do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định, Bộ tổ chức hội nghị hội thảo, tập huấn sẽ gửi giấy triệu tập, giấy mời qua email, fax hay bưu điện đến các cơ quan, đơn vị liên quan. Bộ không triệu tập bằng hình thức gọi điện thoại.
Bộ Giáo dục và Đào tạo không yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo, cơ sở giáo dục nộp tiền mặt hoặc chuyển khoản mua tài liệu.
Khi nhận được những thông tin bất thường, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các sở giáo dục và đào tạo, cơ sở giáo dục không thực hiện các nội dung mà người gọi điện yêu cầu, đồng thời thông báo ngay cho Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh, thành phố và Văn phòng Bộ theo số điện thoại 043 869 5144 hoặc email vanphong.bo@moet.
Edu vn để được hướng dẫn xử lý.